Hưởng ứng Ngày Vi chất dinh dưỡng năm 2020, ngày 1 tháng 6, hơn 50.000 trẻ từ 6 đến 36 tháng tuổi.
Và gần 7.000 trẻ dưới 5 tuổi có nguy cơ cao thiếu vitamin A của tỉnh Hà Nam đã được uống bổ sung loại vitamin này.
Các địa phương đã chuẩn bị tốt các điều kiện để triển khai ngày vi chất dinh dưỡng.
Tổ chức tuyên truyền qua hệ thống truyền thanh, băng rôn, khẩu hiệu.
Gửi giấy đến từng hộ gia đình có trẻ trong độ tuổi được đi uống vitamin A.
Đối với những trẻ bị ốm chưa được uống vitamin A trong ngày 1 tháng 6.
Sẽ tổ chức uống vào ngày 2 tháng 6 hoặc các cộng tác viên dinh dưỡng sẽ mang thuốc đến tận nhà để cho các cháu uống. Vitamin A thì chúng tôi cũng đã phát cho tất cả các huyện thành phố bảo quản để có thể kịp thời cung ứng trong cái dịp.
Ngày vi chất dinh dưỡng là hoạt động có ý nghĩa thiết thực.
Góp phần phòng chống suy dinh dưỡng và thiếu vi chất dinh dưỡng cho trẻ em.